Những năm gần đây, mỗi khi thủy điện Trị An tiến hành xả lũ với lưu lượng lớn.
Khiến người dân phía hạ du luôn trong tình trạng thấp thỏm vì sợ ngập gây thiệt hại về tài sản cũng như đảo lộn cuộc sống.
Rút kinh nghiệm những năm trước, những ngày vừa qua khi hồ thủy điện lớn nhất miền Nam liên tục tăng lưu lượng xả lũ.
Chính quyền và người dân vùng hạ du tỉnh Đồng Nai đã và đang chủ động phòng tránh những thiệt hại do xả lũ hại gây ra.
Tân Hạnh là xã có số hộ nuôi trồng thủy sản ao hồ lớn nhất thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, với hơn 40 hectare diện tích mặt nước.
Những ngày này, nhiều hộ nuôi trồng thủy sản tại xã Tân Hạnh đang tất bật bơm hút phần lớn ao hồ để bán cá khi đã đến kỳ thu hoạch.
Đây là kết quả đúc kết kinh nghiệm của những người nuôi trồng thủy sản khi nắm bắt được chu kỳ xả lũ của thủy điện Trị An sau nhiều năm xả lũ.
đây là kết quả đúc kết kỳ xả lũ của thủy điện trị an sau nhiều năm xả lũ của thủy điện trị an sau nhiều năm xả lũ của thủy điện trị an

Sẽ có báo cáo thành phố sẽ có những phương tiện lớn để hỗ trợ người dân.
Di dời qua những cái vùng cao hơn, nhất là phường Thái Hòa và Tân Bình.
Thời tiết cực đoan đang có chiều hướng ngày một phức tạp và thiên tai lũ lụt ngày càng nghiêm trọng.
Do đó, các địa phương cần chủ động, linh hoạt trong phòng tránh thiên tai.
và phòng tránh ngập nước do thủy điện xả lũ, kết hợp với chiều cường và mưa to kéo dài.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về tính mạng cũng như tài sản của người dân.